Nhân vật của Sáng Phương Nam ngày hôm nay là một người chiến sĩ công an nhân dân đặc biệt.
Liên tục những tháng chống dịch, anh đã miệt mài đi chăm lo cho người dân bằng những bước chân khập khiễng.
Người dân khu vực phường 3 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cảm mến người chiến sĩ công an gần gũi.
Nở nụ cười tươi để vượt qua cơn đau bệnh tật, đem nhu yếu phẩm hàng ngày.
Kết thúc một ngày làm việc dài, Trung tá Võ Kiên Giang, Phó trưởng công an phường 3 quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục lên đường với công tác xã hội.
Mặc cho cơn đau gai gót chân đang hoành hành anh từng giờ từng phút.
Nhưng khi nghĩ đến bà con đang mong chờ thì anh lại nén cơn đau.
Nhanh chóng đến từng hộ dân để trao những bó rau và nhu yếu phẩm.

kết thúc một ngày làm việc dài trung tá võ kiên giang phó trưởng công an phường ba quận bình thạnh
đem nhu yếu phẩm hàng ngày để vượt qua cơn đau bệnh tật đem nhu yếu phẩm hàng ngày để vượt qua cơn đau bệnh tật